Với hành vi giết người, Nguyễn Minh Quân, chú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước khi gây án, Quân chung sống như vợ chồng với một người phụ nữ và con riêng của người này.
Tại thị trấn Tam Bình, huyện Tam Bình.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 30 tháng 11 năm 2021, Quân bắt được một con rắn mang về nhà.
Thấy cháu bé khóc, Quân tức giận đạp trúng vào đầu và chân làm cháu bé bất tỉnh.
Nạn nhân sau đó đã tử vong tại bệnh viện.
Kết quả khám nghiệm, nguyên nhân tử vong của cháu bé là do chấn thương sọ não.